Trước diễn biến phức tạp trở lại của dịch bệnh COVID-19, Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc đã quyết định thành lập 9 chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19.
Tại các tuyến đường trọng yếu vào địa bàn tỉnh từ ngày 16 tháng 7 năm 2021.
Cùng với lực lượng y tế, quân đội, thanh tra giao thông và các lực lượng tình nguyện khác.
Cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Vĩnh Phúc đã nêu cao tinh thần trách nhiệm với quyết tâm góp sức cùng nhân dân cả nước đẩy lùi dịch bệnh.
Hôm nay, ca làm việc của Thượng úy Nguyễn Văn Hoàn, cán bộ công an huyện Bình Xuyên tại chốt kiểm soát số 2, đường 100 bắt đầu từ 6 giờ sáng.
Trong khoảng hơn 2 tiếng, anh đã điều tiết gần 300 phương tiện qua chốt thực hiện khai báo y tế.
Nắng, khói bụi, tiếng ồn, tất cả không làm nản lòng được các anh và đồng đội.
Bởi anh hiểu được rằng trong cuộc chiến chống dịch có rất nhiều người có vất vả hơn cả các anh.
Dưới tình hình thời tiết nắng nóng, áp lực và khói bụi và tiếng ồn như này thì anh em cũng phải.
Thấy là rất là áp lực, nhưng mà với tinh thần trách nhiệm trong công tác phòng chống dịch Covid.
Anh em luôn cố gắng để hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao để đẩy lùi dịch bệnh.
Không cho tình hình dịch bệnh được lây lan trong địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc cũng như là trong tình hình cả nước.
Thượng tá Nguyễn Kỳ Hanh, Phó trưởng phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh, chốt trưởng chốt số 2 đường 100 cho biết.
Thời điểm bắt đầu thực hiện kiểm soát, trung bình mỗi ngày có khoảng gần 2.000 lượt xe qua lại đây.
Từ ngày thành phố Hà Nội giãn cách xã hội theo chỉ thị 16, lượng xe giảm chỉ còn khoảng một nửa.
Tuy nhiên không vì thế mà lực lượng làm nhiệm vụ lơ là.
Công việc kiểm soát phòng dịch được duy trì nghiêm ngặt 24 trên 24 giờ với tinh thần trách nhiệm cao nhất.
Dưới cái nắng rất gắt gao của do mùa hè này, nhưng mà tinh thần trách nhiệm của các đồng chí là đều nêu cao rất cao tinh thần trách nhiệm của mình, không đồng chí nào tỏ ra mệt mỏi. Đặc biệt là chúng tôi đã phân ca kíp, cho nên là các đồng chí khi thực hiện nhiệm vụ trong thời gian nhiệm vụ của mình, trong thời gian thực hiện cái ca của mình thì.
Các đồng chí đều nêu cao tinh thần trách nhiệm của mình, thực hiện hết trách nhiệm đối với công việc.
Em đi từ Hà Nội qua Vĩnh Phúc, em test để giấy để em còn đi làm ạ.
Công tác này em thấy là mọi người làm rất là tốt ạ.
Mọi người thực hiện thế là khai báo y tế, thế là em thấy là có rất tốt trong công tác phòng chống dịch.
Cũng không thấy phiền hà mấy, khai báo thấy là em thấy là cũng tốt cho bản thân mình, tốt cho mọi người đấy.
cuộc chiến chống dịch bệnh covid mười chín
Covid 19 chưa bao giờ khẩn trương như thời điểm này.
Đã thấm thía sâu sắc ảnh hưởng nghiêm trọng của dịch bệnh đến đời sống xã hội.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Vĩnh Phúc đã và đang cố gắng làm tốt nhất vai trò trách nhiệm của mình ở từng vị trí công tác.
Các cán bộ chiến sĩ ở 9 chốt kiểm soát cũng đang từng ngày, từng giờ.
Trần mình giữa nắng nóng và khói bụi với quyết tâm giữ cho Vĩnh Phúc an toàn trước dịch bệnh.
Góp phần cùng với nhân dân cả nước chiến thắng đại dịch COVID-19 trong thời gian sớm nhất.